Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, hiện tại nước đổ về các lòng hồ thủy điện tại Yên Bái đang ở mức cao.
Nhằm bảo đảm an toàn vận hành cũng như cắt lũ, điều tiết an toàn cho vùng hạ du.
Các nhà máy thủy điện đã lên phương án an toàn trong mùa mưa lũ.
Thủy điện Thác Bà thuộc huyện Yên Bình là nhà máy thủy điện có công suất lớn nhất tỉnh Yên Bái.
Với công suất 120 MW. Đến thời điểm này, mực nước tại thủy điện Thác Bà đạt cao trình 54,91 m.
Đây vẫn đang là mức an toàn do dung tích lòng hồ chứa.
Tuy nhiên, nếu lượng nước tiếp tục đổ về lớn, vượt mức cao trình 57 m.
Thì nhà máy sẽ tiến hành xả lũ, tránh gây ảnh hưởng đến vấn đề an toàn đập.

Từ đây về đến Đoan Hùng, dọc hai bên bờ sông để thông báo cho bà con hai bên biết.
thì nhà máy sẽ tiến hành xả lũ tránh gây ảnh hưởng đến vấn đề an toàn đập
Thủy điện Thác Bà đã lập phương án bảo vệ.

thủy điện thác bà thuộc huyện yên bái

Hệ thống cảnh báo lũ hạ du theo cái chiều dọc của cái sông từ thủy điện Thác Mà về Đoan Hùng.
Chúng tôi đã lắp đặt 7 cái trạm phát tín hiệu thông báo như vậy là việc xả lũ.
Cũng như là thông báo việc phát điện trên toàn tuyến sông Chảy từ đây ra đến huyện Đoan Hùng.
Cái hệ thống này cũng đã vận hành và cũng đã phát huy được cái hiệu quả của nó.
Trong cái việc như vậy là cảnh báo cái việc thay đổi cái mức nước hạ lưu.
Trong quá trình phát điện cũng như là phòng.
Mùa lũ năm 2018 được dự báo là hết sức phức tạp.
Theo đánh giá của Ban Quản lý Nhà máy Thủy điện Thác Bà.
Nếu lượng nước đổ về lòng hồ vượt mức cao trình cho phép.
thì nhà máy sẽ tiến hành xả lũ, điều tiết lượng nước đúng quy định.
Của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn Trung ương và Bộ Công Thương.